Nước lá tía tô cam thảo.
Ngoài hai loại thức uống trên thì cha mẹ có thể cho con uống nước tía tô đun cùng với cam thảo giúp con hạ nhiệt, bù nước, giải khí cơ, chống đau mỏi sau khi tiêm chủng.
Tuy nhiên, với các bệnh nhi bị sốt lớn hơn hoặc bằng 38,5 độ C sau khi tiêm chủng, người lớn nên cho trẻ sử dụng paracetamol theo liều cân nặng hoặc là có thể uống kèm nước cây rau má, cỏ nhọ nồi.
Trên đây là những bài nước đơn giản hiệu quả, dễ dàng thực hiện tại mọi gia đình.
Hy vọng là sẽ giúp cha mẹ có thêm những kinh nghiệm bỏ túi hữu ích trong việc chăm sóc các con sau khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Tuy nhiên, đây chỉ là những kinh nghiệm được ghi lại từ thực tế dân gian, phù hợp với từng đối tượng.
Còn trong trường hợp đặc biệt, trẻ có những biểu hiện bất thường như là sốt cao liên tục, tê môi, lưỡi, phát ban, mệt xỉu, cha mẹ cần đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế để được xử trí kịp thời.